Tại trụ sở của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tại Hà Nội, Văn phòng Chính phủ, Đài Tiếng Nói Việt Nam, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng cán bộ công nhân Vinaconex 9 đã đến quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung bị lũ lụt.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tham dự và tiếp nhận hỗ trợ cho đồng bào miền Trung.
Tại lễ tiếp nhận, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, trong 6 tháng trở lại đây, đồng bào cả nước rất quan tâm đến đồng bào miền Trung.
Khi mà ảnh hưởng của hạn hán xâm nhập mặn từ tháng 4 làm cuộc sống nhân dân chưa trở lại ổn định, thì nay lại xảy ra trận lũ lụt gây ảnh hưởng nặng nhất trong lịch sử, làm người dân bị tổn thất nặng nề, có nơi bị cô lập với bên ngoài.
Trước tình hình trên, được sự quan tâm của các cơ quan, các tổ chức cá nhân, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân thay mặt đồng bào miền Trung trân trọng cảm ơn hành động của Đài Tiếng Nói Việt Nam, Văn phòng Chính phủ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng cán bộ công nhân Vinaconex 9 đã ủng hộ cho đồng bào miền Trung gặp lũ lụt.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định, nghĩa cử đóng góp cao đẹp dành cho người dân này sẽ sớm được truyền đến với bà con bị thiệt hại tại các tỉnh miền Trung một cách sớm nhất.